Chiều nay ngày 15 tháng 9, tiếp tục phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Đa số đại biểu cơ bản nhất trí với tờ trình của Chính phủ về sự cần thiết sửa đổi luật quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước nhằm khắc phục những tồn tại, hạn chế trong quá trình thực hiện luật trong thời gian qua.
Một số đại biểu cho rằng việc dư luận quan tâm nhất trong thời gian qua là xe công và nhà công vụ được quản lý thế nào.
Và nhấn mạnh luật này cần phải giải quyết được tình trạng việc sử dụng xe công sai mục đích.
Một số đại biểu cũng đề nghị báo cáo tổng kết thi hành phải làm rõ được tình hình thực tiễn sử dụng nhà công vụ, xe công.
Vấn đề gì đang đặt ra và xử lý như thế nào?
Cho ý kiến về tính thống nhất với hệ thống văn bản pháp luật liên quan, các đại biểu cho rằng.
Để bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật, đề nghị ban soạn thảo cần tiếp tục ra soát, hệ thống hóa.
Pháp điển hóa đầy đủ các quy định của hệ thống pháp luật liên quan đến quản lý, sử dụng tài sản công ở các luật chuyên ngành.
Để tiến hành bổ sung sửa đổi cho phù hợp với thực tiễn.